Vùng biển từ Bình Thuận cho tới Cà Mau, từ Cà Mau cho tới Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Tại đây, những ổ mây rông liên tục được hình thành và phát triển, gây mưa rông mạnh mẽ nhất tập trung ở khu vực Cà Mau cho đến Kiên Giang.
Tầm nhìn xa vì thế giảm thấp chỉ còn từ 4 đến 10 km, cùng với đó là lốc xoáy và gió giật nguy hiểm.
Vì vậy các tàu thuyền cần hết sức lưu ý.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.